Cùng với nắng mạnh thì độ ẩm trong không khí cũng rất thấp là dưới 45.
Nên nguy cơ cháy rừng sẽ ở mức cao đến rất cao.
Người dân các địa phương có rừng cần hết sức lưu ý cảnh giác.
Đối với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận không xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay duy trì từ 33 cho đến 35 độ.
Sau 16 giờ chiều, khu vực Ninh Thuận cũng như là khu vực Bình Thuận.
Còn có khả năng xảy ra mưa rào và rông.
Trong mưa rông cần lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong ngày hôm nay, gió mùa Tây Nam đang hoạt động với cường độ mạnh dần lên.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa sớm.
Khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Sẽ vẫn là những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở phía Bắc Tây Nguyên là từ 30 đến 32 độ.
Phía Nam Tây Nguyên có mức nhiệt 29 ba mươi một độ.
Còn các tỉnh Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa.
Gió hướng nam mạnh cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam cũng mạnh ở mức cấp 4, cấp năm.
Mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa ở mức 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.